Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn vừa ghi nhận thêm 24 ca nhiễm mới tại 7 quận huyện.
Trong đó 11 ca được sàng lọc từ những trường hợp ho sốt trong cộng đồng và bệnh nhân thứ phát.
Cụ thể, chùm ca bệnh liên quan đến nhà thuốc Đức Tâm Đống Đa có 5 bệnh nhân.
Liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh có 2 bệnh nhân, chùm Tân Mai, Hoàng Mai 5 bệnh nhân.
Liên quan đến công ty SEI, nguồn lây từ Bắc Giang, một bệnh nhân.
Phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc người ho sốt 4 bệnh nhân, liên quan F0 được phát hiện qua sàng lọc 7 bệnh nhân.
Trong các chùm ca nhiễm trên, 7 người có địa chỉ ở Sơn Tây đến từ một số khu vực gồm Sơn Lộc.
Quang Trung, Phú Thịnh, Xuân Khanh và Lê Lợi.
Năm trường hợp được phát hiện tại Hai Bà Trưng, trú tại Nguyễn Du, Đông Mác.
Quận Hoàng Mai ghi nhận 5 người nhiễm có địa chỉ tại Mai Động, Tương Mai, Tân Mai.
Tại Hoài Đức, các khu vực có thêm người dương tính với virus SARS-CoV-2 là An Thượng và An Khánh.
Ngoài ra, một số khu vực cũng ghi nhận thêm một trường hợp nhiễm virus mới là Thụy Khuê Tây Hồ, Phùng Xá Thạch Thất và Cấn Hữu Quốc Oai.
Trước đó, thông tin trong sáng nay, Hà Nội có 10 ca nhiễm. Như vậy, tổng số ca nhiễm tính đến trưa nay là 34 ca.
Liên quan đến vụ phát hiện nhiều người mắc COVID-19 sau khi đi dự đám tang ở Vĩnh Long, đến sáng nay đã ghi nhận 30 ca dương tính.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Vĩnh Long cho biết thêm, liên quan đến đám tang này.
Ngành y tế đã điều tra dịch tễ các F1, F2 liên quan để cách ly. Bước đầu đã xác định có 20 F1 và 46 F2.
Trong khi đó, tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cũng vừa mới ghi nhận thêm 5 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Do vậy, thành phố Hội An đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội từ 0 giờ ngày 26 tháng 7.
Và bắt đầu từ 12 giờ trưa nay 25 tháng 7, lực lượng chức năng đã thiết lập chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Để yêu cầu người dân tạm thời không rời khỏi địa bàn.
Nhằm đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Còn từ tối ngày 24 tháng 7 đến rạng sáng nay, ngành y tế đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho khoảng 2.000 lao động.
Của công ty cổ phần công nghiệp hỗ trợ miền Trung và đang chờ kết quả.
Chiếm hơn 60% tổng số ca mắc COVID-19 của cả nước và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành chỉ thị số 12 tiếp tục tăng cường các biện pháp mạnh hơn.
Nhằm triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Qua đó giám sát chặt chẽ việc thực hiện giãn cách tại các khu cách ly, phong tỏa.
Thông tin được cho biết tại cuộc họp báo diễn ra vào sáng nay, 25 tháng 7.
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thành phố cũng khoanh vùng, phong tỏa nhiều khu vực phát sinh ổ dịch và nơi có nhiều ca mắc.
Tuy nhiên, số ca mắc COVID-19 vẫn không ngừng gia tăng mỗi ngày.
Đáng chú ý là việc lây lan dịch trong các khu cách ly, phong tỏa.
Ngoài nguyên nhân khách quan là do chủng virus Delta.
Diễn biến rất nhanh và khó lường thì có nguyên nhân chủ quan rất đáng lưu ý.
Đó là nhiều địa bàn chưa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Cả từ phía lực lượng chức năng và người dân thành phố.
Chính vì thế, từ nay đến mùng 1 tháng 8, tranh thủ thời gian giãn cách.
Thành phố chủ trương siết chặt quản lý đối với các khu cách ly phong tỏa.
Đề nghị người dân thực hiện việc tự cách ly nghiêm túc.
Cách ly người với người, gia đình cách ly với gia đình, không được tiếp xúc với hộ gia đình xung quanh và các người dân chỉ được phép ra khỏi nhà khi yêu cầu cấp cứu y tế. Chính quyền tổ chức mang nhu yếu phẩm thiết yếu đến từng nhà.
Bên cạnh đó, tp Hcm sẽ tăng cường các biện pháp hạn chế phương tiện lưu thông trên đường trong thời gian giãn cách.
Dự kiến các biện pháp giãn cách nghiêm khắc sẽ thực hiện trong 2 tuần.
Thành phố đảm bảo nhu yếu phẩm cho người dân.
Khi mà mọi cái di chuyển giới hạn ở mức tối thiểu nhất là nhu cầu của người dân.
Gần như là được đáp ứng tại nhà thì thành phố sẽ tăng cường việc cung ứng hàng hóa.
Sẽ hỗ trợ cho những người có hoàn cảnh khó khăn, những người yếu thế và sẽ xử lý tốt hơn các cái tình huống y tế, các cái tình huống khẩn cấp khác. Để hỗ trợ cho khu vực điều trị.

Chí Minh đã phát đi lời kêu gọi các lực lượng y tế của thành phố và trên cả nước tham gia công tác phòng chống dịch.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã quyết.
Thực hiện quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Lâm Mạnh, nhân viên tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế Việt Nam.
Gọi tắt là VIB, chi nhánh Thanh Khê về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào đầu năm 2020, Mạnh cho khách hàng mượn tiền để đáo hạn khoản vay nhưng khách hàng không trả.
Nên đối tượng đã vay của người sau trả tiền cho người trước, dẫn đến mất khả năng thanh toán.
Do cần tiền để trả nợ nên khi tiếp nhận hồ sơ vay của ông Văn Phú Mỹ.
Mạnh đã có ý định thực hiện hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản. Dù biết ông Mỹ không đủ điều kiện vay.
Hàng VIB nhưng Mạnh đã làm khống các giấy tờ, đồng thời lợi dụng lòng tin, sự thiếu hiểu biết của khách hàng khi đưa các giấy tờ thủ tục vay, Mạnh không để cho ông Mỹ đọc nhằm tránh bị phát hiện.
Sau khi được ngân hàng chấp thuận cho vay, Mạnh tiếp tục gian dối đưa đơn cho ông Mỹ ký ủy nhiệm chi.
Khi chưa có nội dung và ghi vào số tài khoản đã chuẩn bị sẵn để chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng.
sau này mạnh chuyển cho ông mỹ bốn trăm linh triệu đồng
để không tố cáo lên ngang mạnh đã đưa đơn cho ông mỹ ký ủy nhiệm chi
Ngân hàng. Với thủ đoạn này, Mạnh đã chiếm đoạt của nhiều người khác số tiền hàng tỷ đồng.
Thưa quý vị, huyện biên giới Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước có gần 40% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Những ngày qua trên địa bàn các xã Đắc Ơ và xã Phú Văn, huyện.
Cách đây 5 năm tại bản Nà Nhụng, xã Mường Chùm, huyện Mường La.
Rất nhiều người đã trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Cũng chỉ vì tin vào những lời dụ dỗ đường mật, có được cuộc sống an nhàn.
Mà con gái của gia đình ông Vì Văn Chơ đã trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Năm 2015, con gái thứ ba của tôi đi học ở ngoài huyện.
Cũng vì gia đình hoàn cảnh khó khăn nên cháu phải đi làm xa thêm ở ngoài.
Khi đó lợi dụng cháu học xa nhà.
Bà dì của cháu đã lừa cháu để bán sang Trung Quốc lấy tiền.
Suốt 5 năm trời gia đình tôi mất liên lạc với cháu.
Đến năm 2020, được sự giúp đỡ của lực lượng công an.
Gia đình mới tìm thấy và đưa được cháu trở về.
Xã Mường Chùm, huyện Mường La có 16 bản với hơn 7.000 nhân khẩu.
Đây là địa bàn còn nhiều khó khăn về kinh tế.
Trình độ dân trí của một số bản vùng cao còn hạn chế.
Lợi dụng điều này, các đối tượng tội phạm mua bán người.
Đã dụ dỗ lôi kéo phụ nữ, trẻ em.
Để bán ra nước ngoài, khiến tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn diễn biến phức tạp.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã tập trung.
Thành lập các tổ công tác phối hợp với các cấp ủy chính quyền địa phương.
Thường xuyên xuống cơ sở nắm tình hình địa bàn.
Di biến động của các đối tượng, tổ chức tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục pháp luật để bà con nhân dân nắm được.
Các thủ đoạn hoạt động của tội phạm mua bán người.
Từ đó, nêu cao tinh thần cảnh giác.
Kịp thời thông tin cho lực lượng chức năng. Mường Chùm với đặc thù là địa bàn rộng, đường xá đi lại khó khăn, ở một số nơi thì trình độ dân trí còn thấp, vì vậy là dễ bị các đối tượng xấu lôi kéo, lợi dụng và dễ trở thành nạn nhân của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm mua bán người. Và các đối tượng mua bán người thì thường nhắm vào những nhóm phụ nữ nhẹ dạ cả tin, chưa có nhận thức về thủ đoạn tội phạm mua bán người.
Chúng tôi đã phối hợp với cùng các ban ngành đoàn thể tổ chức nhiều cuộc vận động tuyên truyền và lồng ghép vào các buổi họp sinh hoạt bản.
Và cùng người dân lao động sản xuất để kết hợp với tuyên truyền pháp luật.
Và hiệu quả của công tác trên đã được thể hiện rõ.
Tình hình tội phạm đã suy giảm và nhận thức pháp luật của người dân được nâng cao.
Đặc biệt là khi có đối tượng nghi vấn hoạt động về tội phạm mua bán người.
Thì người dân sẽ thông tin ngay cho lực lượng công an để kịp thời xử lý.
Chúng tôi cũng đã tổ chức cho người dân vay vốn.
Tạo công ăn việc làm.
Và chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi.
Cho người dân.
Để người dân an tâm lao động sản xuất.
Để phát triển kinh tế hộ gia đình.
Đến cái thời điểm này đấy là hiện tại là đa số người dân ở địa bàn là phức tạp.
Trước đây của chúng tôi đấy là nó có mức sống và ổn định.
Nhân dân cũng đã nhận thức được về cái pháp luật của người dân.
Nhân dân đã được nâng cao.
Và không trở thành cái nạn.
Nhân của.
Tội phạm là mua bán người.
Trên cái địa bàn rất được an tâm.
Có thể nói, bên cạnh công tác tuyên truyền vận động.
Cùng sự vào cuộc của lực lượng công an.
Và các cấp các ngành.
Thì mỗi người dân cần tự nâng cao nhận thức.
Cảnh giác tỉnh táo trước thủ đoạn.
Mà các đối tượng mua bán người sử dụng.
Có như vậy thì mỗi gia đình mới có được.
Cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Vâng, vừa rồi là những ghi nhận của phóng viên.
Antv Sơn La về tình hình tội phạm.
Mua bán người ở trên địa bàn.
Bên cạnh những biện pháp phòng ngừa.
Của cơ quan chức năng thì chúng tôi cũng khuyến cáo.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Để không trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Tiếp tục là thông tin từ Trung tâm.
Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Áp thấp nhiệt đới hiện đang cách Hà Tĩnh.
Khoảng 120 km và đang gây mưa lớn.
Tại Trung Bộ, sức gió mạnh nhất.
Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8.
Khoảng 40 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Trong sáng nay, khu vực tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm.
Có nơi trên 80 mm.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Và ngập úng cục bộ có thể xảy.
Ra tại các huyện Tuyên Hóa.
Minh Hóa, Bố Trạch, nguy cơ ngập úng.
Cục bộ trung bình tại các thành phố Đồng Hới.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn.
Trên biển, vùng biển phía Nam.
Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 6.
Giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Biển động, khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông. Trong mưa rông.
Có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập làm việc.
Để xử lý hai trường hợp đăng tải danh sách.
những người liên quan đến dịch covid mười chín
Lên mạng xã hội Facebook.
Hai thanh niên trú tại xã Hòa Thắng.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã chia sẻ lên mạng xã hội.
Danh sách những người mắc covid mười chín.
Và danh sách những người là F1, F2.
Ở Đắk Lắk. Việc đăng tải những thông tin.
Và hình ảnh liên quan đến dịch COVID-19.
Khi chưa được các cơ quan chức năng kiểm chứng.
Và lại đăng công khai danh tính.
Thông tin cá nhân của những người bị nhiễm covid mười chín.
Hoặc liên quan lên mạng xã hội.
Là hành vi vi phạm pháp luật. Sau khi được.
Cơ quan công an giải thích hai người này đã.
Nhận ra hành vi vi phạm của mình, gỡ bỏ.
Bài đăng những thông tin trên và cam kết.
Không tái phạm. Hiện công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang củng cố hồ sơ xử phạt hành chính.
Hai trường hợp trên theo quy định.
Gần 80 lao động từ nhiều tỉnh thành.
Đã tập trung tại một công trình đang thi công.
Trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Bất chấp dịch bệnh, vi phạm chỉ thị số 16.
Đã bị các lực lượng chức năng của tỉnh Bình Phước.
Phát hiện và xử lý.
Theo đó, các lực lượng chức năng đã kiểm tra.
Công trình xây dựng khối phòng học thư viện.
Trung tâm nghiên cứu khoa học trong khuôn viên.
Trường Trung học phổ thông Đồng Xoài.
Thuộc phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Qua kiểm tra, toàn bộ công trình có
Lao động đang làm việc, phần lớn lao động.
Tại công trình là người ở nhiều tỉnh thành.
Trong cả nước, tất cả người lao động tại đây.
Được đơn vị tổ chức thi công lập danh sách.
Có khai báo y tế và có giấy xét nghiệm.
Covid 19 còn trong hạn 5 ngày.
Ủy ban nhân dân phường Tân Bình cùng các lực lượng.
Chức năng đã tiến hành lập biên bản.
Vi phạm hành chính đối với đơn vị tổ chức.
Thi công công trình. Đồng thời đề xuất.
Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài ban hành.
Xử phạt vi phạm hành chính về hành vi.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp.
Hạn chế tập trung đông người theo quy định.
Tại điểm C khoảng 2 điều 12.
Nghị định số 117 ngày 28 tháng 9.
Năm 2020 của Chính phủ.
Với mức xử phạt 30 triệu đồng.
Trong thời gian qua vẫn còn một bộ phận.
Người dân thiếu ý thức trong phòng chống.
dịch bệnh covid mười chín
Do vậy, công an tỉnh Đồng Nai.
Công an các huyện thành phố Biên Hòa.
Long Khánh đã thành lập các lực lượng.
Tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm.
Những trường hợp vi phạm chỉ thị 16.
Đặc biệt là lỗi ra đường không có lý do chính đáng.
2 ngày nay, 20 tổ tuần tra kiểm soát.
Của công an tỉnh Đồng Nai.
Đã đồng loạt tiến hành xử phạt nghiêm hơn.
Đối với các trường hợp vi phạm chỉ thị 16.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Trên toàn địa bàn thành phố Biên Hòa.
Các tổ đã dừng tất cả các phương tiện.
Để kiểm tra việc ra đường có được xem.
Là thiết yếu hay không. Từ giờ An Phú anh lên đây là bị mấy anh kêu vô hỏi giấy tờ mà giấy tờ đầy đủ mà không có cái thẻ QR quét tiếng á, nên là mấy sếp kêu đợi xử lý. Covid-19 nó hơi phức tạp á, nhưng mấy sếp làm vậy là quá đúng. Sau khi mà thực hiện một tuần thì xét thấy cái việc đi lại của người dân vẫn còn đông ở trên địa bàn thành phố, cho nên là sáng nay thì tổ tiếp tục là.
Sẽ tập trung xử lý từng tuyến đường một.
Để vừa xử lý và vừa tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân.
Để phòng ngừa lây lan cái dịch bệnh.
Trước tình trạng một số người dân.
Trên địa bàn thành phố.
Có biểu hiện không chấp hành nghiêm.
Các quy định về giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Bên cạnh công tác tuyên truyền.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Biên Hòa.
Đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát địa bàn.
Nhằm phát hiện xử lý kiên quyết.
Các trường hợp vi phạm chỉ thị 16.
Theo đó, kể từ ngày chín tháng bảy.
Đến hết ngày 24 tháng 7.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã lập biên bản gần 1.500 trường hợp.
Vi phạm các quy định.
Về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Với tổng số tiền phạt lên tới.
Trên 1 tỷ 300 triệu đồng.
Trong đó có 400 trường hợp.
Không đeo khẩu trang và vứt khẩu trang.
Nơi công cộng, 830 trường hợp.
Ra đường không có lý do chính đáng.
Năm trường hợp không giữ khoảng cách tối thiểu.
trong tình hình dịch bệnh covid mười chín
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Mọi người dân cần nâng cao ý thức.
Đồng lòng, chung sức, chung tay.
Với chính quyền địa phương.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
góp phần ngăn chặn để lùi dịch bệnh covid mười chín
trong tình hình dịch bệnh covid mười chín

Trong thời gian tới.
Đồn biên phòng Sa Huỳnh.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện 4 ngư dân trốn khỏi.
Khu vực giãn cách xã hội phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với ý định là đến thành phố Đà Nẵng.
Hành nghề khai thác hải sản.
Ngày 23 tháng 7, lực lượng chức năng phát hiện.
Bốn ngư dân vượt đường ven biển ra ngoài.
Khu vực phong tỏa, lợi dụng địa hình đồi núi.
Bốn người này đã chạy trốn vào rừng keo.
Qua truy đuổi, lực lượng tuần tra bắt giữ.
Được Nguyễn Ngọc Hiền.
Trú tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Hiền cho biết ba người còn lại là.
Nguyễn Thành Trung, Nguyễn Ngọc Thạch.
Và Nguyễn Thanh Hồng cùng chú tại phường Phổ Thạnh.
Tính đến nay, phường Phổ Thạnh và xã Phổ Khánh.
Thuộc khu vực biên giới tỉnh Quảng Ngãi.
Đã có 209 ca nhiễm covid mười chín.
Hai địa phương này đang thực hiện quyết định.
Cách ly xã hội phòng chống dịch.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hành vi coi thường pháp luật của bốn đối tượng trên.
Có thể ảnh hưởng đến nỗ lực phòng chống dịch.
Của địa phương, các cơ quan chức năng.
Đang truy tìm ba ngư dân còn lại.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Vừa ra quyết định xử phạt hai đối tượng.
Trong vụ phá gần 4.000 m hai rừng phòng hộ.
Tại thành phố Đà Lạt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã xử phạt ông Vũ Hồng Cường trú tại huyện Đức Trọng.
Về hành vi phá rừng trái pháp luật.
Với diện tích 1.721 m hai rừng phòng hộ.
Tại lô hát khoảng 11, khoảnh 11, tiểu khu 158 B.
Xã Tà Nung, thành phố Đà Lạt.
Với hành vi trên, ông Cường bị xử phạt.
87 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời phải nộp lại số tiền trên 2 triệu đồng.
Là giá trị của hơn 2,4 mét khối gỗ tròn tạp.
Bị tiêu hủy trái pháp luật.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Cũng đã phạt ông Đào Khắc Quý.
Trú tại huyện Di Linh 112 triệu 500 nghìn đồng.
Ông Quý đã tham gia phá.
1.992 m hai rừng phòng hộ.
Cùng khu vực với ông Vũ Hồng Cường.
Ngoài ra ông Quý còn bị tịch thu.
Hai mét khối gỗ tròn tạp do phá rừng.
Đồng thời phải nộp lại số tiền tương ứng.
Với 935 mét khối gỗ tròn.
Đã bị tiêu hủy.
Tổng cộng, hai người bị phạt 200 triệu đồng.
Và phải trồng lại toàn bộ diện tích rừng.
Đã chặt hạ.
Công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội.
Vừa phá thành công hai chuyên án.
Bắt giữ hai ổ nhóm tội phạm trộm cắp xe máy.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Qua công tác trinh sát.
Phát hiện hai ổ nhóm.
Chuyên trộm cắp xe máy tại địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Và một số địa bàn quận huyện lân cận.
Ổ nhóm thứ nhất do Đàm Trung Thành.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú.
Tại quận Hai Bà Trưng với 8 tiền án.
Ba tiền sự và Nguyễn Đức Tùng.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú.
Tại quận Đống Đa, chủ mưu.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận.
Cùng các đối tượng khác thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Sau đó mang đi tiêu thụ lấy tiền mua ma túy.
Sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Công an quận Hoàn Kiếm đã thu giữ được.
Mười xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Ổ nhóm thứ hai do Đoàn Duy Anh.
Sinh năm 1999, Hoàng Quốc Anh.
Sinh năm 2003, Đoàn Anh Tùng.
Sinh năm 2005.
Thực hiện hành vi trộm cắp.
Và Trần Văn Tùng sinh năm 1980.
Là đối tượng tiêu thụ tài sản.
Theo báo cáo điều tra, Đoàn Duy Anh là đối tượng.
Có tiền án về ma túy, không nghề nghiệp ổn định.
Nên đã rủ các đối tượng trên cùng đi trộm cắp xe máy.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm.
Đã thu giữ được 5 xe máy tăng vật.
Công an quận Hoàn Kiếm cũng khuyến cáo.
Người dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Chủ động bảo quản tài sản của mình trong thời điểm dịch bệnh.
Không để sơ hở cho các đối tượng xấu.
Có thể thực hiện được hành vi phạm tội.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tp Hà Nội cho biết.
Thời gian gần đây xuất hiện tình trạng.
Tội phạm gửi email tống tiền các cá nhân doanh nghiệp.
Đã có nhiều người do tâm lý nhẹ dạ.
Lo sợ lộ bí mật đời tư.
Nên đã trở thành nạn nhân của các đối tượng.
Cụ thể, những tên tội phạm có hành vi.
Gửi hàng loạt thư điện tử rác.
Tới các hòm thư điện tử của các cá nhân.
Doanh nghiệp, tổ chức tại Việt Nam.
Với nội dung đe dọa là đã chiếm quyền.
Điều khiển máy tính của nạn nhân.
Và đòi tiền chuộc bằng tiền điện tử Bitcoin.
Nếu không sẽ phát tán toàn bộ thông tin.
Trong máy lên mạng internet. Đối tượng đe dọa nạn nhân là đã chiếm.
Quyền điều khiển của máy tính của nạn nhân, đã lấy được các thông tin cá nhân nhạy cảm của nạn nhân.
Và yêu cầu nạn nhân là phải chuyển tiền cho đối tượng.
Nếu không thì sẽ chia sẻ thông tin lên mạng xã hội.
Phương thức gửi email này thì có thể là đối tượng tạo lập email.
Đối tượng tạo các email này và gửi bằng phương thức kỹ thuật đơn giản.
Do lo sợ bị những hình ảnh cá nhân của mình bị lộ lọt.
Thì cũng sẽ thực hiện theo yêu cầu của đối tượng.
Sau khi tiếp nhận thông tin của các nạn nhân.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng xác minh.
Kết quả bước đầu xác định được lịch sử và nội dung chi tiết.
Của các thư điện tử trên có nguồn gốc được gửi.
Từ các máy chủ có địa chỉ IP đặt tại nước ngoài.

Thanh toán bằng Bitcoin. Các cái địa chỉ ví của đối tượng thì lại chưa thực hiện lệnh rút tiền, chưa thực hiện lệnh chuyển tiền ra ngoài, nên là theo dòng tiền thì mình chưa thể lần được.
Công an tp Hà Nội khuyến cáo các cá nhân, cơ quan, tổ chức.
Không sử dụng các phần mềm crack không rõ nguồn gốc.
Vì có thể bị cài cắm các phần mềm chiếm quyền điều khiển máy tính.
Đồng thời thiết lập vòng kiểm soát an toàn đối với các dữ liệu quan trọng.
Chia sẻ các cái thông tin cá nhân của mình trên môi trường mạng internet. Ngoài ra thì khi.
Nhận được các cái email đe dọa tống tiền của các đối tượng thì cần cảnh giác, kiểm tra kỹ ở các.
Cái phần nội dung email. Trong trường hợp bị kẻ xấu dùng thủ đoạn trên để tống tiền, lực lượng công.
An đề nghị cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp liên hệ phối hợp với cơ quan chức năng để điều tra làm rõ.
Tuyệt đối không nên tự ý chuyển tiền theo yêu cầu.